Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua, mưa lũ đã làm nhiều nơi tại huyện Chương Mỹ rơi vào tình trạng ngập úng nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến cuộc sống và sinh hoạt của hàng nghìn người dân.
Tính tới thời điểm hiện tại, nước cũng đã rút, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng công tác khắc phục hậu quả sau ngập lụt vẫn đang được chính quyền và người dân nơi đây khẩn trương vào cuộc.
Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau. 12 km đê, hồ đập bị sạt lở, 35 cầu cống bị hư hỏng, hơn 3.200 mét đường giao thông bị sạt lở, hư hỏng, 3.629 hộ dân bị ngập nước, 2.771 ngôi nhà bị ngập sâu.
Trong nước từ 0,5 đến 2 mét, 5.167 người dân phải đi sơ tán, hơn 1.900 hecta hoa màu, lúa, cây ăn quả chịu ảnh hưởng nặng nề, khoảng 550 hecta nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Ngoài ra còn có hàng chục công trình bị ngập, hư hỏng.
Đó là những con số đã gây thiệt hại nặng nề tới huyện Chương Mỹ trong những ngày ngập lụt vừa qua.
Hiện nay, sau hơn 2 tuần ngập lụt, công tác khắc phục hậu quả đang được chính quyền và người dân nhanh chóng bắt tay vào xử lý.
Ngay khi mà nước lũ tràn ở đê thì chúng tôi đã triển khai cái công tác chuẩn bị vật tư.
Hóa chất, lực lượng kỹ thuật và nhân lực để đảm bảo chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Đặc biệt là trong cái thời gian bị ngập úng cũng như là sau khi nước rút.
Hiện nay toàn bộ cái chuẩn bị hóa chất, thuốc, rồi nhân lực kỹ thuật, trang thiết bị phương tiện để phòng chống dịch bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong cái đó thì có một cái đợt sẽ khám sức khỏe dự kiến cho khoảng 8.500 người.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị xong.
Mặc dù nước đã rút, nhưng con đường dẫn vào trường mầm non Nam Phương Tiến và trường tiểu học Nam Phương Tiến A.
Hiện vẫn ngập trong nước, có đoạn lên đến 80 cm.
Mặc dù từ ngày 1 tháng 8, học sinh các cấp trên địa bàn thành phố Hà Nội đã bắt đầu đến trường để sinh hoạt hè.
Chuẩn bị cho năm học mới, nhưng do ngập nên các trường tại đây vẫn chưa thể tập trung học sinh cho các hoạt động hè.
Với phương châm nước rút tới đâu, tổng vệ sinh môi trường tới đó, hiện công tác khắc phục hậu quả.
Vệ sinh môi trường đang được các nhà trường khẩn trương thực hiện.
Các lực lượng dân quân tự vệ, đoàn thanh niên và các ban, ngành, đoàn thể của huyện Chương Mỹ và xã Nam Phương Tiến.
Cũng nhiệt tình tham gia giúp nhà trường dọn dẹp, kê lại bàn ghế để kịp thời đón năm học mới.
Về cái nước vừa qua thì bên các cấp lãnh đạo xã cũng đã thông báo và các đoàn thể cũng đến rất là kịp thời.
Để khi mà nước lên cao thì cũng đã thu dọn đồ.
Đạc của thiết trang thiết bị của nhà trường đã đảm bảo và không bị ảnh hưởng gì sau ngập lụt vừa qua.
Về công tác y tế thì sao?
Bên công tác y tế thì hiện tại bây giờ là các lớp học chúng tôi cũng đã cọ rửa sạch sẽ và các lớp.
Thì đều lau rửa của các về thuốc Cloramin B và chúng tôi đã khử trùng để hiệu quả cao nhất.
Để chúng tôi sắp tới tháng 9 là tháng tựu trường.
Chúng tôi sẽ thông báo cho các bậc phụ huynh và sẽ tiến triển sau một ngày gần nhất đây.
Để làm sao để đạt được mọi hiệu quả.
Sau khi nước rút thì Ban Chỉ huy quân sự huyện Chương Mỹ thực hiện cái chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Huyện Chương Mỹ và Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai thành phố thì chúng tôi cũng cử các cái tổ công tác.
Thường xuyên có mặt ở trên địa bàn các xã Nam Phương Tiến, Tân Tiến và Hoàng Văn Thụ.
Để nắm cái tình hình nước rút.
Đấy, phối hợp cùng với các.
Các cái ban ngành đoàn thể thì chúng tôi đã báo cáo Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Tiếp tục huy động lực lượng dân quân của các xã để tham gia cùng với lực lượng y tế.
Lực lượng công an và thanh niên, trên đoàn viên thanh niên ở trên địa bàn.
Để tham gia làm vệ sinh môi trường, tiêu tẩy, khử trùng để phòng chống dịch bệnh.
Và trước mắt là bảo đảm cái môi trường ở các cái khu trường học, các cái trạm y tế.
Để bảo đảm cho các em là chuẩn bị bước vào năm học mới đúng tiến độ.
Do ngập nước lâu ngày, một số điểm vẫn chưa tiêu thoát nước nên hiện tại trên địa bàn.
Tình trạng rác thải ô nhiễm đã và đang gây ra các bệnh như da liễu, tiêu chảy và đau mắt đỏ.
Thực hiện phương châm 4 tại chỗ, Ban Chỉ huy quân sự huyện Chương Mỹ đã nhanh chóng huy động cán bộ.
Chiến sĩ có mặt tại hai xã Tân Tiến và Nam Phương Tiến, phối hợp với các đoàn thanh niên.
Và nhân dân huyện Chương Mỹ dọn dẹp, vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm.
Khơi thông cống rãnh, phun hóa chất khử trùng phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ.
Nhanh chóng giúp người dân ổn định cuộc sống.
Với phương châm là nước rút đến đâu thì tổng vệ sinh môi trường đến đó. Trong.
chiến sĩ có mặt tại hai xã tân tiến và nam phương tiến phối hợp với các đoàn thanh niên
Với nhân dân địa phương thì đã tổng vệ sinh môi trường ngay sau khi nước rút.

và nhân dân huyện trường mỹ dọn dẹp vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm

nhanh chóng giúp người dân ổn định cuộc sống

Hỗ trợ cho xã, hai xã là Tân Tiến, Nam Hưng Tiến thực hiện cái tổng vệ.

Huy động các lực lượng hỗ trợ để nhân dân.

và nhân dân huyện trường mỹ dọn dẹp vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm

Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ tiếp tục yêu cầu các đơn vị liên quan.
Tiếp tục triển khai các công tác phòng chống mưa lũ, đề phòng tình hình thời tiết có diễn biến xấu.
Tiếp tục theo dõi tình hình mưa lũ, ngập úng trên địa bàn huyện.
Thường xuyên kiểm tra các hồ chứa, công trình thủy lợi trên địa bàn.
Kịp thời nắm bắt và có biện pháp khắc phục ngay các điểm đê sung yếu.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân khi có mưa lũ.
Trước cái dự báo tình hình thời tiết thì có thể miền Bắc tiếp tục có những diễn biến mưa lớn.
Sau hoàn lưu bão số 3, tham gia chống tràn và khắc phục hậu quả của cơn bão số 3.
Chúng tôi cũng tiếp tục hiệp đồng chặt chẽ, duy trì trực sẵn sàng chiến đấu 24 trên 24 giờ.
Và hiệp đồng chặt chẽ với các đơn vị quân đội, công an đứng chân trên địa bàn.
Dự báo cái tình hình và nắm chắc cái diễn biến thời tiết.
Đặc biệt là mực nước ở sông Bùi, sông Tích và sông Đáy.
Để sẵn sàng huy động lực lượng khi có cái tình huống xảy ra.
Chúng tôi tiếp tục sẵn sàng huy động lực lượng kịp thời ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.